Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đình Sáu về tội trốn thuế xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Magalam Thép và Hợp Kim, địa chỉ tại khu công nghiệp Mỹ Phước 3, thị xã Bến Cát. Quá trình kiểm tra, xác minh, cơ quan công an xác
Định Nguyễn Đình Sáu là người mua hàng phế liệu trôi nổi trên thị trường và bán lại cho công ty khác. Tại thời điểm phát sinh các hợp đồng kinh tế mua hàng thì công ty Mangalam không biết gì về pháp nhân ký kết hợp đồng mà chỉ thông qua Sáu. Đến ngày 27 tháng 6, Cục Thuế tỉnh Bình Dương có kết luận giám định xác định hành vi của Nguyễn Đình Sáu là hành vi trốn thuế với số tiền là hơn 242 triệu đồng.
Thời điểm Tết Trung thu đang đến rất gần, trước nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao thì một số đối tượng đã nhập lậu bánh trung thu không rõ nguồn gốc về Hà Nội. Mới đây, lực lượng chức năng của Hà Nội đã phát hiện và thu giữ hàng nghìn sản phẩm bánh trung thu không rõ nguồn gốc tại khu vực ngõ 80 đường Trần Duy Hưng, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 50 hộp bên trong có chứa 4.000 chiếc bánh trung thu, trên vỏ hộp và vỏ bánh đều in chữ Trung Quốc.
Chủ số hàng trên là Trần Xuân Hoàn.
Tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, khai nhận số bánh trung thu trên mua lại của một người bạn chuyên đầu mối hàng hóa ở Lào Cai với giá là gần 10 triệu đồng, mang về Hà Nội để tiêu thụ.
Toàn bộ số bánh trung thu này đều không có hóa đơn chứng từ. Chủ lô hàng cho biết mỗi chiếc bánh trung thu được nhập vào với giá là 2.300 đồng và giá đến tay người tiêu dùng là khoảng từ 4.000 đến 5.000 đồng một chiếc.
Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE vừa có công văn gửi công ty cổ phần tập đoàn FLC, mã chứng khoán là FLC về.
Cổ phiếu của doanh nghiệp này bị đình chỉ giao dịch.
Theo đó, HOSE sẽ thực hiện xử lý nâng lên diện đình chỉ giao dịch đối với cổ phiếu FLC theo quy định hiện hành nếu công ty này tiếp tục vi phạm về công bố thông tin.
Đến ngày 15 tháng 8 thì công ty cổ phần tập đoàn FLC vẫn chưa họp đại hội đồng cổ đông thường niên quá 6 tháng kể từ ngày kết thúc năm tài chính 2000.
Chưa công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021, chưa chọn được đơn vị kiểm toán báo cáo tài chính năm nay.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Vietnam Airlines sẽ nối lại các đường bay giữa Đà Nẵng và Kuala Lumpur, Malaysia từ ngày 1 tháng 9 năm 2022 và nối lại đường bay giữa Đà Nẵng và Bangkok, Thái Lan từ ngày 15 tháng 9 năm 2022.
Cụ thể, đường bay Đà Nẵng Kuala Lumpur được khai thác 4 chuyến mỗi tuần, khởi hành vào thứ hai, 4, 6 và Chủ nhật.
Đường bay Đà Nẵng Bangkok được khai thác 7 chuyến bay mỗi tuần, khởi hành hàng ngày.

Seoul sẽ bay 10 chuyến một tuần, còn đường bay thành phố Hồ Chí Minh Seoul sẽ bay 11 chuyến một tuần.
Các chuyến bay khởi hành hàng ngày, các đường bay được nối lại và tăng cường giúp mang đến nhiều lựa chọn thuận tiện hơn cho hành khách khi tìm kiếm chuyến bay.
Đầu tư và phát triển du lịch cộng đồng đang là hướng đi đem lại nhiều lợi ích và dần đổi thay đời sống của đồng bào dân tộc Cơ Tu ở huyện Tây Giang.
Từ những người nông dân nghèo chỉ biết làm.
Nương rẫy, săn bắt thú rừng thì giờ đây họ đã biết làm du lịch từ chính nét đẹp văn hóa, truyền thống, bảo vệ và biến nguồn tài nguyên rừng vô tận thành điểm mạnh thu hút khách du lịch gần xa.
Đây là một hợp tác xã vừa phục vụ du lịch cộng đồng, vừa phát triển trồng cây dược liệu ở xã Trà Hy, huyện Tây Giang.
Từ khi được địa phương hướng dẫn hỗ trợ, anh Bling Miên đã mạnh dạn xây dựng khu homestay mang đậm bản sắc của đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Phục vụ những món ăn truyền thống. Hồi trước là cũng người dân ở đây là không có kiếm được 1.000, nhưng mà khi mà có cái du lịch là thật sự là cũng có sự thu nhập ổn định hơn. Có khi là một năm là mỗi hợp tác xã của mình là đạt được là từ 50 triệu đến là 70 triệu.
Với những lợi thế về thiên nhiên, bản sắc giá trị văn hóa, chính quyền địa phương đang nỗ lực thu hút.
Đầu tư phát triển du lịch Tây Giang, xem du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn.
Trong những năm gần đây, các lễ hội như mừng lúa mới, tạ ơn rừng, lễ dựng cây nêu cũng được phục dựng và tổ chức bài bản.
Nhằm gìn giữ, phát huy những nét đẹp văn hóa của đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Thông qua những cái hoạt động những năm vừa rồi và làm điểm một số cái mô hình, bà con nhân dân cũng từng bước nhìn thấy là việc phát triển du lịch.
Thứ nhất là được bảo tồn gìn giữ cái bản sắc văn hóa của bản địa. Cái thứ hai là bà con cũng cũng.
Tiếp cận được cái môi trường xã hội và cũng là có nguồn thu nhập nhất định ở trong việc khai thác tiềm năng lợi thế của địa phương.
Cũng rất là vinh dự với lại may mắn, tự hào thôn Pơ Ninh chúng tôi là có những cái bậc ông cha là am hiểu về truyền thống văn hóa rất là nhiều.
Và lại hầu như là còn giữ được cái nguyên vẹn cái bản sắc văn hóa của đồng bào Cơ Tu.
Có những cái sản phẩm từ du lịch, mọi cái hoạt động để mà có thể đem vào khai thác du lịch thì bên thôn cơ bản là có thể phục vụ được.
Cho khách.
Khách, đấy cũng là một lợi thế.
Dù du lịch đã đổi thay rất lớn trong đời sống của đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Thế nhưng người dân ở đây cũng ý thức rất rõ làm du lịch phải gắn với bảo vệ rừng, không phát triển ồ ạt.
Bà con vẫn giữ được tập tục đi làm nương rẫy và sinh hoạt như bình thường, không đảo lộn cuộc sống.
Bởi mô hình sản xuất kinh tế truyền thống vốn góp phần làm nên bản sắc của người Cơ Tu.
Tôi cho rằng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính cùng với Tổng cục Quản lý thị trường Bộ Công Thương và đơn vị quản lý an ninh kinh tế phải vào cuộc để từ đó chúng ta rà soát cái giá cả của các cái mặt hàng.
Đặc biệt là những cái mặt hàng thiết yếu chủ yếu, và chúng ta cũng chưa đủ lực để làm tất cả thì chúng ta phải làm những cái mặt hàng cơ bản và gần gũi nhất để từ đó chúng ta có cái sức ảnh hưởng lan tỏa, giảm các cái mặt hàng khác một cách đồng bộ.
Có thể nói, thị trường cần phải sòng phẳng và công bằng với người tiêu dùng, không thể để giá cả vẫn ở mức cao khi giá xăng dầu đã giảm sâu.
Hơn lúc nào hết, chỉ có cơ quan quản lý giá mới tính toán và đưa ra chính xác tỷ lệ tăng giảm giá hàng hóa của thị trường theo sự tăng giảm giá nhiên liệu.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.